Tối qua 29 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã rời thủ đô Manila của Philippines về nước, kết thúc thành công chuyến tham dự.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 30 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Theo lời mời của Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte.
Hội nghị cấp cao ASEAN 30 là sự kiện quan trọng mở đầu cho các hoạt động chính thức.
Của năm ASEAN 2017 do Philippines đảm nhiệm với vai trò chủ tịch.
Đồng thời là sự kiện quan trọng đầu tiên của các hoạt động kỷ niệm 50 năm thành lập ASEAN.
Hội nghị lần này với chủ đề "Chung tay đổi thay, kết nối toàn cầu".
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng lãnh đạo các nước ASEAN đã đánh giá kết quả đạt được vừa qua.
Và đề ra phương hướng triển khai xây dựng cộng đồng ASEAN.
Bàn các biện pháp tăng cường quan hệ đối ngoại và vai trò trung tâm của ASEAN.
Cũng như trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Các nhà lãnh đạo ASEAN đã bày tỏ ủng hộ các ưu tiên hợp tác của Philippines.
Nước chủ tịch ASEAN trong năm nay, coi đây là những nội dung thiết thực phản ánh nhu cầu kết nối nội khối.
Và phát huy vai trò trung tâm của ASEAN với tư cách là một đối tác toàn cầu.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trong giai đoạn hiện nay.
Để đạt hiệu quả hợp tác thực chất, ASEAN cần ưu tiên thực hiện ba trọng tâm.
Là đáp ứng lợi ích của người dân, lấy người dân làm trung tâm.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của ASEAN và tăng cường đoàn kết, đẩy mạnh hợp tác nội khối và liên kết khu vực.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 30 và các hội nghị cấp cao liên quan đã đạt nhiều kết quả nổi bật.
Không chỉ ghi dấu mốc kỷ niệm 50 năm của một cộng đồng trong năm kỷ niệm vàng 2014.
Mà còn ghi dấu ấn của Việt Nam, một thành viên luôn chủ động, tích cực và có trách nhiệm với sự phồn vinh của ASEAN.